Cái trang thiết bị, vì đôi lúc cháu cứ hỏi làm nào để các chú cảnh sát là hạn chẳng hạn. Thế thì hôm nay đến đây thì thực sự là thấy rất là tự hào vì thấy là trang thiết bị của lực lượng mình thì rất là hiện đại và đầy đủ mọi thứ, và tôi rất là tin tưởng và sẽ hy vọng là lực lượng cảnh sát tiếp tục là bảo vệ bình an cho nhân dân trong thời gian tới. Bên cạnh đó, khách tham quan còn có thể tìm hiểu và trực tiếp trải nghiệm một số tiện ích.
Rút tiền qua thẻ căn cước công dân gắn chip điện tử đã được liên kết với thẻ ATM.
Trải nghiệm làm căn cước công dân ngay tại khu vực triển lãm.
Đăng xe máy theo hình thức dịch vụ công trực tuyến cấp độ ba.
Mang đến cái triển lãm ngày hôm nay là chúng tôi mang đến những cái dịch vụ mà thiết yếu nhất.
Trong cái công tác đăng ký quản lý xe và trong công tác tuần tra kiểm soát.
Và nộp phạt trực tuyến trên cổng dịch vụ công quốc gia.
Và ở đây chúng tôi thấy rằng là từ những cái dịch vụ đó thì sẽ đưa lực lượng cảnh sát giao thông.
Đến gần với người dân hơn và thân thiện với người dân và theo những tiêu chí của lãnh đạo Bộ Công an.
Là phục vụ nhân dân tốt nhất, thuận lợi nhất và đạt hiệu quả nhanh nhất.
Với thông điệp tôn vinh cống hiến và hy sinh của lực lượng cảnh sát nhân dân.
Trong sự nghiệp cách mạng, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Đặc biệt là vai trò, trách nhiệm cùng những thành tựu của lực lượng cảnh sát nhân dân.
Trong đấu tranh phòng chống tội phạm.
Thông qua triển lãm này, góp phần giáo dục cộng đồng, nhất là thế hệ trẻ.
Nâng cao ý thức chấp hành pháp luật và phòng chống tội phạm, đảm bảo trật tự an toàn xã hội.
Triển lãm sẽ mở cửa đến hết ngày 20 tháng 8.